Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa cho biết một bộ phận không khí lạnh yếu sẽ ảnh hưởng tới phía bắc của nước ta.
Nên từ đêm nay tới ngày 12 tháng 5, ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Riêng ở vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 5, mưa rông mở rộng xuống các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Từ đêm ngày mười đến ngày 12 tháng 5, ở thủ đô Hà Nội, trời có lúc có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét mưa đá cấp 1.
Ngày 11 tháng 5, do ảnh hưởng rìa phía nam của rãnh áp thấp bị nén.
Nên ở các tỉnh Trung Trung Bộ có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày phổ biến từ 45 đến 55%.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C là từ 11 giờ đến 16 giờ.
Từ ngày 12 tháng 5, nắng nóng giảm dần.